Lễ trao giải thưởng Nhân tài đất Việt 2017 nhằm vinh danh những nhân tài của đất nước trong lĩnh vực công nghệ thông tin, khoa học công nghệ, y dược, môi trường và khuyến tài vừa diễn ra vào tối nay tại Hà Nội.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam Nguyễn Thị Doan cùng các lãnh đạo nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Với khởi đầu là khuyến khích và tôn vinh tài năng trong lĩnh vực công nghệ thông tin truyền thông, qua các năm, giải thưởng Nhân tài đất Việt đã không ngừng được mở rộng, tìm kiếm, tôn vinh các nhà khoa học trong các lĩnh vực khác như khoa học công nghệ, y dược, môi trường.
Trong 12 năm qua, đã có hàng nghìn sản phẩm dự thi và hàng chục sản phẩm được tôn vinh mỗi năm, thực sự đã phát huy giá trị, ứng dụng trong mọi lĩnh vực đời sống.
giải thưởng nhân tài đất việt thực sự là sân chơi để những nhân tài đất việt
Những nhân tài của đất nước có cơ hội chứng minh sức mạnh của trí tuệ và sự sáng tạo phục vụ cộng đồng.
Năm 2017, Giải thưởng Nhân tài đất Việt đã gặt hái nhiều thành công nổi bật.
Giải thưởng Nhân tài đất Việt năm 2017 lĩnh vực công nghệ thông tin với chủ đề Công nghệ sáng tạo, kết nối thông minh nhằm mục đích hướng tới cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và khởi nghiệp sáng tạo đã thu hút đông đảo thí sinh trong và ngoài nước tham gia với các sản phẩm sáng tạo và hoàn thiện, có tính thực tế cao.
Năm nay, giải thưởng Nhân tài đất Việt lĩnh vực công nghệ thông tin có tổng cộng 289 sản phẩm dự thi với các lĩnh vực ứng dụng rất đa dạng, từ lĩnh vực hành chính công, chính phủ điện tử cho tới thương mại điện tử, giáo dục, giao thông, bất động sản, quy hoạch.